Đêm nay và sáng ngày mai, tại khu vực Tây Bắc và vùng núi phía Bắc thì vẫn còn có mưa.
Mưa rào do hội tụ gió trên mực 1.500 m. Các nơi khác thì phổ biến là không mưa.
Trong ngày mai, ngày cuối của dịp nghỉ lễ, mưa trên toàn khu vực giảm hẳn, ngày có nắng.
Với nhiệt độ phổ biến là từ 30 đến 33 độ.
Riêng khu Tây Bắc nhiệt độ cũng sẽ tăng nhanh khi mưa giảm, có nơi còn trên 36 độ, xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Miền Trung cũng có xu thế tăng nhiệt rõ ràng hơn trong 24 giờ tới khi vùng thấp nóng phía Tây hoạt động mạnh.
Tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời không mưa, có nắng, với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 32 đến 35 độ.
Một vài nơi còn đạt ngưỡng nắng nóng trên 35 độ ở vùng núi phía Tây.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, lác đác có mưa rông về chiều tối.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cũng có xu hướng tăng nhẹ, phổ biến là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Lùi về phía Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết nhìn chung là cũng không có biến động mạnh mẽ.
Chủ đạo tại đây thì vẫn là ít mưa, ngày nắng nhiều, với nhiệt độ trưa chiều là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn trên 35 độ tại Tây Nguyên.
Và từ 33 đến 36 độ tại khu vực Nam Bộ, miền Đông có nơi còn trên 36 độ.
Sau đó về chiều tối thì mưa rông xuất hiện rải rác ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ, dù lượng mưa không lớn.
Nhưng người dân cũng cần đề phòng có tố lốc trong cơn dông.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển, trên khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Thịnh hành gió đông nam đến nam ở mức là cấp 4, cấp 5.
Thời tiết phổ biến ít mưa, ngày có nắng, tầm nhìn xa thông thoáng, thuận lợi cho hoạt động tàu thuyền.
Còn khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, thịnh hành gió đông đến đông nam ở cường độ trung bình.
Nhưng có mưa rải rác vào chiều tối, tầm nhìn xa giảm xuống dưới 10 km trong mưa.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, tại đây đêm và sáng nhiều mây, ngày giảm mây, có nắng, gió nhẹ.
nhiệt độ là từ hai mươi ba đến ba mươi ba độ